Qua các đợt nắng hạn hoặc mưa lũ, các công trình thủy điện phải chú trọng đến việc điều tiết nguồn nước cho vùng hạ du, góp phần ổn định sản xuất và giảm thiểu những thiệt hại do thiên tai gây ra.
Công ty Thủy điện Quảng Trị đã phối hợp tốt cùng điều tiết, cung cấp nguồn nước phục vụ sản xuất ở vùng hạ du trong đợt nắng hạn kéo dài vừa qua và tham gia điều tiết mực nước qua các đợt mưa lũ trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Theo thiết kế, với mực nước quá cao trình 480 m là phải xả lũ. Tuy nhiên, trong đợt bão số 4 và áp thấp nhiệt đới vào đầu tháng 9 năm 2019, tại đập dâng của Thủy điện Rào Quán, tỉnh Quảng Trị, mực nước đang ở mức chết.
Với cách làm là tích nước và xả nước theo mùa, bình quân hàng năm thủy điện Giao Quán xả khoảng hơn 100 triệu mét khối nước.
Điều tiết nước phục vụ sản xuất cho vùng hạ du và điều tiết nước vào mùa mưa lũ.
Công ty Thủy điện Quảng Trị luôn khai thác triệt để dung tích hữu ích.
Thường xuyên theo dõi để linh hoạt trong phát điện và điều tiết hồ chứa.
Nhờ vậy nhiều năm qua trên địa bàn tỉnh Quảng Trị chưa xảy ra lũ trồng lũ.
Và vùng lúa màu hàng chục nghìn hectare đồng bằng Hải Lăng Triệu Phong.
Luôn bảo đảm ổn định nguồn nước tưới, đặc biệt là sản xuất vụ hè thu.